Tính cấp thiết trong chuyển đổi cơ cấu kinh tế, thay đổi phương thức sản xuất, xây dựng các mô hình kinh tế tăng thu nhập cho người nông dân là một yêu cầu đặt ra trong thực tế hiện nay.
Tuy nhiên, với điểm xuất phát thấp, quy mô kinh tế nhỏ lẻ, phân tán, sản phẩm làm ra khó tiêu thụ nên đã và đang gây ra rất nhiều khó khăn cho người nông dân ở địa phương.
Một trong những vấn đề được quan tâm hiện nay đó là phải xây dựng được các mô hình kinh tế theo hướng liên doanh, liên kết.
Tạo ra những sản phẩm đặc trưng của từng địa phương.
Những năm gần đây, tỉnh Bắc Kạn đã dành nhiều nguồn lực để phát triển kinh tế tập thể, đặc biệt là các hợp tác xã.
Tuy nhiên, hoạt động của các hợp tác xã ở Bắc Kạn hiện nay vẫn còn yếu về tổ chức và kém hiệu quả trong sản xuất.
Do chưa hiểu hết những lợi ích khi tham gia hợp tác xã, nhiều hộ dân cũng chưa thực sự mặn mà, tự nguyện tham gia.
Mặt khác, do chất lượng đội ngũ cán bộ của hợp tác xã còn thấp.
Nên hiệu quả hoạt động của hợp tác xã mang lại cũng chưa thực sự cao.
Chính những khó khăn về nguồn nhân lực đã khiến cho hầu hết các hợp tác xã trong tỉnh Bắc Kạn vẫn còn sản xuất theo quy mô nhỏ, manh mún.
Phần lớn đối với bà con ta là chủ yếu là theo quy mô hộ.
Chưa có cái sự liên kết hợp tác giữa các hộ với nhau để tạo thành vùng sản xuất hàng hóa tập trung.
Để khắc phục những cái khó khăn hạn chế nêu trên ấy.
Trong cái thời gian tới thì ngành sẽ cùng phối hợp với lại các địa phương sẽ tuyên truyền khuyến cáo người dân liên kết lại.
Để sản xuất theo mô hình tổ hợp tác hoặc là hợp tác xã.
Để mà có cái đầu mối để tiếp nhận những cái tiến bộ khoa học kỹ thuật thông qua hợp tác xã đó.
Thông qua đó thì tạo ra những cái sản phẩm nó đồng đều.
Về chất lượng, về mẫu mã, đồng thời là thông qua cái tổ hợp tác là cái đầu mối để kết nối, ký kết.
Với lại các cái đơn vị, các cái doanh nghiệp người ta thu mua cũng như hệ thống các cái siêu thị thương mại.
Để mà đưa cái sản phẩm vào thị trường, đồng thời là cũng từng bước hoàn thiện các sản phẩm sản xuất theo quy trình.
Để được cấp cái chứng nhận an toàn thực phẩm.
Về chủ trương, cơ chế chính sách thì chưa bao giờ vấn đề nông nghiệp, nông thôn và đặc biệt là sản xuất nông nghiệp.
Chăn nuôi theo hướng hàng hóa trên địa bàn tỉnh Bắc Kạn được quan tâm như hiện nay.
Đây là thời cơ để người nông dân hội nhập, vươn lên thoát nghèo và làm giàu.
Tuy nhiên, vấn đề cơ bản của kinh tế hàng hóa đó là cạnh tranh và tuân thủ quy luật thị trường.
Chính vì vậy, bên cạnh việc nâng cao năng suất, hiệu quả của cây trồng vật nuôi.
Người nông dân phải thực sự năng động, có sự liên doanh liên kết.
Bảo đảm sản phẩm làm ra tiêu thụ ổn định trên thị trường.